Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã đến với tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 hiện nay trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, những ngày gần đây, tình hình COVID-19 trên địa bàn Hà Nội vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm. Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, Hà Nội đang truy vết một loạt địa điểm nghi mắc COVID-19. Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội ngày 23 tháng 11 đưa ra thông báo khẩn tìm người đến quán.
Trong đó có 2.950 ca cộng đồng và 50,62 người đã được cách ly. Thành phố hiện ở cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình. Những tin tức mới nhất về các ca mắc mới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Dựa vào tình hình hiện tại ở Hà Nội thì việc tiếp tục tiêm vaccine cho người dân rất cấp thiết.
Đặc biệt là đối với học sinh, trẻ em dưới 18 tuổi.
Sáng nay, Hà Nội đã bắt đầu tiêm vaccine cho học sinh trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Gần 2.000 học sinh trường Trung học phổ thông Quang Trung, quận Đống Đa.
Là những học sinh đầu tiên trên địa bàn Hà Nội được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong 502.980 liều vaccine Comirnaty Pfizer thành phố được cấp.
Sở Y tế Hà Nội đã phân bổ 304.140 liều cho 30 quận huyện để thực hiện tiêm mũi một.
Cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi đang học tập, sinh sống trên địa bàn, theo lộ trình hạ dần độ tuổi.
Có thể sử dụng để tiêm trả mũi hai cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi sau khi đã hết đối tượng tiêm mũi một trên địa bàn.
Bảo đảm khoảng cách giữa hai mũi ít nhất là 3 tuần. Thời gian hoàn thành đợt tiêm chủng này trước ngày 25 tháng 11.
Sáng ngày 23 tháng 11, tại trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Đống Đa, quận Đống Đa.
Nhà trường phối hợp với trạm y tế phường Láng Hạ tiêm cho học sinh của trường.
Bố trí nhân lực hướng dẫn cha mẹ học sinh và học sinh thực hiện các quy trình tiêm chặt chẽ, khoa học, đảm bảo giãn cách an toàn.
Bà Ngô Thị Thành, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Đống Đa.
Cho biết, trường có 999 học sinh của ba khối lớp 10, 11 và 12.
Trước đó, nhà trường đã khảo sát nguyện vọng của cha mẹ học sinh toàn trường.
Phát tờ kê khai báo y tế, ra soát sức khỏe của từng học sinh.
Theo bà chia sẻ, chúng tôi chia thành 3 phòng tiêm, ngoài ra còn có các phòng chờ, phòng theo dõi sau tiêm.
Trường gửi hướng dẫn cụ thể tới cha mẹ học sinh và học sinh quy trình từ chuẩn bị giấy tờ để tiêm.
Đến khi tiêm, theo dõi sau tiêm.
Trường phân công 100% giáo viên chủ nhiệm đến hỗ trợ tiêm cho học sinh.
Dự kiến việc tiêm vaccine cho học sinh sẽ hoàn tất trong ngày hôm nay.
Đưa con tới trường tiêm vaccine, một phụ huynh có con học lớp 12A2.
Trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú Đống Đa chia sẻ.
Chị và gia đình đều hiểu rằng tiêm vaccine vừa để bảo vệ sức khỏe cho con trong bối cảnh dịch bệnh còn phức tạp.
Vừa góp phần vào việc giúp con sớm trở lại trường học, trở lại cuộc sống bình thường mới.
Một phụ huynh khác có con học lớp 12A1 cho biết.
Anh cảm thấy yên tâm khi các con sớm được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo anh, đây là một việc làm cần thiết trong công tác phòng chống dịch của thành phố Hà Nội.
Để bảo vệ cho thế hệ trẻ, cũng là điều kiện để việc học tập sớm trở lại bình thường.
Theo thông tin chia sẻ của một em học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Đống Đa cho biết.
Em không hề lo lắng khi đi tiêm vì đã được thầy cô, bố mẹ động viên và hướng dẫn.
Có lẽ vì sốt ruột với kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Nên khi nhà trường thông báo về việc tiêm vaccine, hầu hết các học sinh đều đăng ký tiêm.
Đây cũng là một thành công trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiệu, quận Long Biên, công tác tiêm chủng được nhà trường phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân phường Ngọc Lâm, trạm y tế và công an phường tổ chức.
Việc tiêm chủng được thực hiện theo nguyên tắc cuốn chiếu, theo thứ tự ưu tiên từ lớp 12, lớp 11 và lớp 10.
Khi được thông báo đến lớp nào thì hoàn thiện xong lớp đó.
Việc tiêm chủng phải được sự đồng ý của phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ bằng văn bản đăng ký tiêm chủng.
Ông Lê Trung Kiên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiệu cho biết, căn cứ dự báo của cơ quan y tế.
Nhà trường đã bố trí nằm dây chuyền tiêm.
Các khối lớp sẽ được tiêm vào các ca tiêm riêng, dây chuyền riêng, lối đi vào riêng để tránh việc ủng ứ hoặc tập trung đông người.
Các công việc chuẩn bị cơ sở vật chất, hỗ trợ hướng dẫn học sinh tại khu vực khám sàng lọc, trực an ninh phân luồng.
Hướng dẫn phụ huynh học sinh và học sinh để xe tại cổng trường, phục vụ hậu cần được nhà trường lên kế hoạch bố trí nhân lực đầy đủ.
Ông Lê Trung Kiên nhấn mạnh, nhà trường xây dựng quy trình tiêm theo 8 bước, từ việc học sinh, phụ huynh học sinh khai báo y tế tại nhà.
Trên hệ thống phần mềm sức khỏe điện tử hoặc pc covid cho đến khi học sinh về nhà và được cha mẹ, người giám hộ giám sát.
Theo dõi sức khỏe sau tiêm. Tất cả phải trên tinh thần an toàn, đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Cùng đoàn công tác tới kiểm tra công tác tiêm chủng tại trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Đống Đa.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cường nhận xét, tất cả các điểm tiêm đều được thực hiện theo kế hoạch liên ngành.
Đảm bảo thông báo đến các bậc phụ huynh, người giám hộ cho học sinh đồng ý tiêm.
Trong quá trình tiêm, các trang thiết bị, việc chuẩn bị các dây chuyền tiêm đảm bảo tiêm chủng an toàn và an toàn phòng chống dịch.
Với trẻ em, nhân viên y tế có hướng dẫn, tư vấn thêm cho các bậc phụ huynh theo dõi các con sau tiêm.
Đặc biệt trong 7 ngày đầu, trọng tâm là 3 ngày sau tiêm.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, 3 ngày đầu sau khi tiêm vaccine COVID-19, trẻ không nên vận động mạnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng chia sẻ, trong ít nhất 3 ngày đầu sau tiêm, không nên để trẻ chạy nhảy, hoạt động thể thao quá mức.
Bà còn cho biết, phản ứng không mong muốn với trẻ em sau khi tiêm vaccine COVID-19 đã được ghi nhận.
Tại một số quốc gia là viêm cơ tim.
Bác sĩ Trần Thu Nguyệt, Viện Y học ứng dụng Việt Nam cũng khuyến cáo, sau khi trẻ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phụ huynh động viên và cùng với trẻ ở lại điểm tiêm 30 phút để theo dõi, phát hiện và xử trí kịp thời các phản ứng.
Khi trẻ rời khỏi điểm tiêm, gia đình hãy chú trọng theo dõi các dấu hiệu của trẻ.
Tự theo dõi sức khỏe sau khi tiêm phòng covid mười chín.
Thời gian tự theo dõi là 28 ngày sau khi tiêm chủng. Đặc biệt trong vòng 7 ngày đầu tiên.
Ngoài ra, phụ huynh cũng cần lưu ý luôn phải có người hỗ trợ bên cạnh.
Trên 24 giờ, ít nhất là trong 3 ngày đầu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không nên để trẻ uống rượu bia và các chất kích thích, ít nhất là trong 3 ngày đầu tiên tiêm vaccine.
Đồng thời gia đình bảo đảm dinh dưỡng đầy đủ cho trẻ.
Nếu thấy sưng, đỏ, đâu, nổi cục nhỏ tại vị trí tiêm, trẻ được tiếp tục theo dõi.
Nếu sưng to cần đi khám ngay, đặc biệt trẻ không được bôi, chườm đắp bất cứ thứ gì vào chỗ sưng đau.
Gia đình thường xuyên đo thân nhiệt cho trẻ.
Trường hợp sốt dưới 38,5 độ C, bỏ bớt nới lỏng quần áo, chùm lâu bằng khăn ấm tại trán, hố nách, bẹn, uống đủ nước.
Không để nhiễm lạnh và đo lại nhiệt độ sau 30 phút.
Nếu sốt từ 38,5 độ C trở lên, trẻ sử dụng thuốc hạ sốt theo chỉ dẫn của nhân viên y tế.
Nếu trẻ không cắt được sốt hoặc sốt lại trong vòng 2 tiếng, phụ huynh cần thông báo ngay cho nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất.
Với chủ trương triển khai tiêm vaccine cho trẻ em của chính quyền.
Thì toàn bộ học sinh trên địa bàn Hà Nội sẽ sớm được tiêm vaccine.
Nhìn chung, tình hình dịch bệnh trước mắt tuy phức tạp, nhưng cơ quan nhà nước và Bộ Y tế vẫn đang kiểm soát được tốc độ lây lan.
Bản thân mỗi người chúng ta cần có ý thức phòng chống dịch bệnh, tuân thủ quy tắc 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.